Thưa quý vị, ít nhất một người đã thiệt mạng và 5 người khác bị thương trong vụ nổ súng vào sáng ngày 4 tháng 1 theo giờ địa phương.
Tức tối ngày 4 tháng 1 theo giờ Việt Nam, tại trường trung học Perry ở bang Iowa của Mỹ.
Một học sinh lớp 6 đã thiệt mạng tại hiện trường, trong khi bốn học sinh khác và hiệu trưởng phải nhập viện sau vụ xả súng.
Cảnh sát địa phương cho biết một thiết bị nổ tự chế đã được phát hiện trong một cuộc khám xét có hệ thống sau đó tại trường học.
Tuy nhiên, cảnh sát cứu hỏa bang Iowa đã vô hiệu hóa thiết bị này.
FBI đang hỗ trợ bộ phận điều tra hình sự bang Iowa trong cuộc điều tra.
Học sinh thực hiện vụ xả súng được truyền thông địa phương xác định là Dylan Butler đã mang theo một khẩu súng ngắn cỡ nòng nhỏ và một khẩu súng ngắn nạp đạn kiểu bơm tự chế.
Hiện cảnh sát vẫn đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ việc.

Vào ngày 4 tháng 1 theo giờ địa phương, tức sáng ngày 5 tháng 1 theo giờ Việt Nam.
Tại thành phố New York đã xảy ra va chạm giữa hai đoàn tàu điện ngầm, khiến một tàu chật đường ray và ít nhất 24 người bị thương.
Theo giới chức thành phố, va chạm xảy ra tại trung tâm khu Upper West Side của quận Manhattan.
May mắn không có người tử vong và không có người bị thương nặng trong vụ va chạm.
Hàng chục cảnh sát và xe cứu hỏa đã được điều đến hiện trường giúp sơ tán hàng trăm hành khách bị ảnh hưởng.
Trong khi đó, nhiều hành khách tìm các tuyến đường thay thế.
Khi hoạt động của ba tuyến tàu bị gián đoạn nghiêm trọng.
Vụ va chạm cũng gây ra tình trạng giao thông hỗn loạn ngay trước giờ cao điểm tại đại đô thị của Mỹ.
Tổ chức khủng bố quốc tế nhà nước Hồi giáo IS tự xưng mới đây đã thừa nhận việc tiến hành hai vụ nổ một ngày trước đó ở Iran.
làm gần 100 người thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương.
Cùng với thừa nhận nêu trên, IS đã gọi cuộc tấn công là một chiến dịch tử vì đạo kép.
Và mô tả cách hai chiến binh của họ tiếp cận.
Một buổi lễ gần mộ của tướng Soleimani và cho nổ đai nổ gắn trên người họ.
Các vụ nổ này xảy ra ở thành phố Kerman tại lễ kỷ niệm 3 năm ngày mất của cố chỉ huy cấp cao của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Tướng Qasem Soleimani.
Đây là nhân vật đã thiệt mạng trong vụ tấn công bằng máy bay không người lái của Mỹ vào ngày 3 tháng 1 năm 2000.
Phía Iran coi đây là hành động tấn công khủng bố, tuyên bố quốc tang trong ngày 4 tháng 1 để tưởng nhớ những người thiệt mạng.
Sau vụ nổ.
Nhiều nước, bao gồm Việt Nam, đã lên án mạnh mẽ và gửi lời chia buồn sâu sắc tới chính phủ, nhân dân Iran, gia đình các nạn nhân.
Đồng thời cho rằng những kẻ gây ra vụ tấn công phải bị trừng trị thích đáng.
Trong khi đó, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc cũng đã lên án hai vụ tấn công ở Iran.
Đồng thời nhấn mạnh cần phải quy trách nhiệm cho những thủ phạm, những kẻ đã tổ chức.
Cung cấp tài chính và bảo trợ cho những hành động khủng bố đáng lên án này, cũng như đưa chúng ra trước công lý.
Vụ tấn công diễn ra trong bối cảnh cuộc xung đột giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel ở dải Gaza vẫn tiếp diễn.
Phó Đô đốc Hải quân Mỹ Brad Cooper thông báo một chiếc thuyền không người lái của lực lượng Houthi ở Yemen chở đầy chất nổ.
Đã phát nổ trên Biển Đỏ vào ngày 4 tháng 1.
Song không ghi nhận bất kỳ thương vong nào với tàu hải quân hoặc tàu thương mại nào của Mỹ.
Đồng thời cho rằng đây là một cuộc tấn công thất bại.
Trả lời báo giới, Phó Đô đốc Brad Cooper.
Chỉ huy lực lượng hải quân Mỹ ở Trung Đông cho hay, hiện đã có 25 cuộc tấn công của Houthi.
Nhằm vào các tàu thương mại đi qua khu vực Nam Biển Đỏ và Vịnh Aden.
Ông nhấn mạnh rằng không có dấu hiệu nào cho thấy hành vi vô trách nhiệm của lực lượng này đang giảm dần.
Trước đó ngày 3 tháng 1, Mỹ và 11 quốc gia đồng minh đã lên tiếng kêu gọi lực lượng Houthi dừng ngay lập tức.
Các cuộc tấn công bất hợp pháp nhằm vào các tàu chở hàng ở Biển Đỏ nếu không muốn đối mặt với những hậu quả.
Trong một tuyên bố do Nhà Trắng đưa ra.
Liên minh gồm 12 quốc gia do Mỹ dẫn đầu nhằm bảo vệ tuyến đường thương mại qua Biển Đỏ.
Đã phát đi một thông điệp rõ ràng là yêu cầu chấm dứt ngay lập tức các cuộc tấn công.
Đồng thời thả các tàu và thủy thủ đoàn bị giam giữ bất hợp pháp.
Theo tuyên bố trên, lực lượng Houthi sẽ phải đối mặt với những hậu quả nếu tiếp tục đe dọa tính mạng các thủy thủ.
Nền kinh tế toàn cầu và dòng chảy thương mại tự do trên các tuyến đường biển quan trọng trong khu vực.
Bộ Quốc phòng Romania mới đây cho biết nước này chuẩn bị mua 200 tên lửa cho hệ thống phòng không Patriot.
Trong một hợp đồng với đồng minh với tổng chi phí khoảng 1,1 tỷ đô la Mỹ.
Thông cáo báo chí của bộ này hôm 4 tháng 1 cho biết, vụ mua sắm trên là một phần trong nỗ lực đa quốc gia.
Theo sáng kiến lá chắn bầu trời châu Âu, nhằm mục đích nâng cao khả năng phòng thủ của Rumani.
Rumani cùng với Đức, Hà Lan và Tây Ban Nha sẽ được hưởng lợi từ việc cùng mua sắm.

Tên lửa PAC-2 GMT cho các hệ thống tên lửa đất đối không Patriot của các nước này.
Bộ Quốc phòng Rumani cho biết thêm, thương vụ mua sắm đã được Quốc hội Rumani phê duyệt này.
Bao gồm cả các phụ tùng thay thế và dịch vụ liên quan.
Hãng hàng không Nhật Bản Japan Airlines ước tính thiệt hại khoảng 15 tỷ yên, tương đương với hơn 100 triệu đô la Mỹ.
Trong vụ va chạm gây cháy máy bay tại sân bay Haneda 2 ngày trước đó.
Japan Airlines.
Cho biết những thiệt hại này sẽ được bảo hiểm chi trả.
Theo đó, tập đoàn bảo hiểm khổng lồ của Mỹ American International Group AIG sẽ chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại.
Cho chiếc máy bay trong vụ máy bay cháy ở sân bay Haneda.
AIG sẽ trả 130 triệu đô la Mỹ theo hợp đồng bảo hiểm mọi rủi ro giữa họ và hãng hàng không Japan Airlines.
Phía Japan Airlines chủ yếu bồi thường thiệt hại cho thân máy bay.
Hãng hàng không này hiện đang đánh giá ảnh hưởng của vụ va chạm máy bay.
Đối với dự báo kết quả tài chính kết thúc vào tháng 3 năm 2024.
Japan Airlines cũng cho biết sẽ công bố ngay lập tức những thông tin cần thiết ngay khi có phát sinh.
Các công ty hàng đầu thế giới đang chuẩn bị cho triển lãm hàng điện tử tiêu dùng lớn nhất thế giới CES 2022.
Diễn ra tại Las Vegas, Mỹ từ ngày 9 tới ngày 12 tháng 1 tới đây.
Như mọi năm, CES năm 2024 chắc chắn không thể thiếu những màn trình diễn đến từ các robot hay công nghệ thực tế ảo.
Tuy nhiên, với chủ đề All On, CES năm nay hứa hẹn sẽ bùng nổ.
Với những đột phá trong trí tuệ nhân tạo AI trên nhiều lĩnh vực, từ ô tô, cơ sở hạ tầng, y tế đến nhà thông minh.
Có khoảng 3.500 công ty từ 150 quốc gia sẽ tham gia CES.
2024. Trong đó Hàn Quốc đóng vai trò quan trọng với hơn 550 doanh nghiệp.
Samsung Electronics dự kiến sẽ tổ chức một cuộc họp báo vào ngày 8 tháng 1 để trình bày chiến lược về AI.
Đánh dấu sự xuất hiện đầu tiên của họ trên quy mô toàn cầu trong lĩnh vực này.
Trong khi đó, LG và SK Group.
Cũng sẽ trình bày những đổi mới và giải pháp AI của họ.
Hyundai Motor và Kia, hai tên tuổi hàng đầu trong ngành công nghiệp ô tô Hàn Quốc.
Cũng sẽ có mặt tại CES.
Hyundai sẽ giới thiệu tầm nhìn của mình về hệ sinh thái năng lượng hydro và phần mềm AI thông minh.
Trong khi đó, Kia sẽ tập trung vào phát triển xe phục vụ đa năng và dàn xe mang thông điệp sẵn sàng cho mọi cảm hứng.
Như vậy, CES 2024 không chỉ là nơi trưng bày sản phẩm mới.
Mà còn là nền tảng cho các công ty toàn cầu giới thiệu và thảo luận về những đột phá công nghệ.
Với trí tuệ nhân tạo đóng vai trò trung tâm.
Thưa quý vị, cua hoàng đế là một phần bản sắc ẩm thực của tỉnh Tierra del Fuego phía nam Argentina.
Khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới khi đến Ushuaia đều hy vọng được thưởng thức món cua khổng lồ này.
Thế nhưng loài giáp xác khổng lồ này đang bị suy giảm số lượng trước tình trạng đánh bắt quá mức và tác động của biến đổi khí hậu.
Vì lẽ đó, các nhà khoa học Argentina đang thúc đẩy chương trình tái sinh quần thể cua hoàng đế.
Và câu chuyện này sẽ được đề cập rõ hơn trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới hôm nay.
Khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới đến thành phố Ushuaia, Tierra de Fuego, Argentina không thể bỏ qua việc thưởng thức hương vị độc đáo của món cua hoàng đế.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, các nhà hàng cũng đang dần loại bỏ những món ăn chế biến từ cua hoàng đế ra khỏi thực đơn vì không có nguồn cung cấp.
Ngày nay, ở Ushuaia, các nhà hàng đang loại bỏ sản phẩm cua hoàng đế khỏi thực đơn vì họ không có sản phẩm cua hoàng đế để phục vụ chế biến.
Nó không còn nhiều ở vùng biển này nữa. Các nhà cung cấp mà chúng tôi thường nhập hàng cũng không có sẵn hàng.
Các nghiên cứu được thực hiện từ những năm 1970 tại eo biển Beagle thuộc tỉnh Tierra del Fuego cho thấy số lượng cua hoàng đế tự nhiên đã sụt giảm mạnh và loài này đang ở tình trạng dễ bị tổn thương.
Hiện các nhà khoa học đang làm việc tại Trung tâm Nghiên cứu Khoa học Austuran đang nuôi ấu trùng cua hoàng đế.
Nhà sinh vật học Paula Sotelano cho biết loài cua này đang ở trong tình trạng dễ bị tuyệt chủng.
Một trong những lý do quan trọng nhất là tình trạng đánh bắt quá mức, mặc dù chúng ta đang quản lý về nghề đánh bắt thủ công ở eo biển và việc quản lý này rất quan trọng.
Tuy nhiên, nó thay đổi theo thời gian và những con số đã cho chúng ta biết rằng sự quản lý đó.
Là chưa đủ. Y desde entonces se ha visto una disminución en el número de individuos por trampa. Vì vậy, từ bây giờ chúng ta nên suy nghĩ về một sự thay đổi, có lẽ là một cách quản lý khác đối với quần thể cua hoàng đế.
Một yếu tố quan trọng khác mà chúng tôi đang nghiên cứu gần đây có liên quan đến biến đổi khí hậu, trong đó là sự gia tăng nhiệt độ nước biển và axit hóa đại dương.
Vì vậy, một phần công việc của chúng tôi đang thực hiện trong phòng thí nghiệm cũng liên quan đến ảnh hưởng của sự thay đổi độ pH và nhiệt độ, đặc biệt là trong giai đoạn đầu của cua hoàng đế.
Các cá thể nhỏ, nhưng chúng cần vài năm nữa để trưởng thành và góp phần tăng số lượng quần thể này.